Hạn mặn chưa từng có trong vòng 100 năm ở Nam Bộ.
Mưa bão gây lũ lụt bất thường ở các tỉnh miền Trung.
Hay là nhiều nơi lần đầu tiên xuất hiện băng giá với nhiệt độ xuống thấp kỷ lục trong vòng 40 năm.
đó là tình hình khí tượng của năm hai nghìn mười sáu
Còn theo nhận định của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Năm 2017 có khả năng tình hình thời tiết tiếp tục diễn biến phức tạp.
Năm 2016 được đánh giá là năm mà tình hình khí tượng thủy văn có nhiều bất thường.
Đây đều là những hiện tượng bất thường trong nhiều năm mới ghi nhận được.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Các hiện tượng bất thường này vẫn có khả năng tiếp tục xuất hiện trong thời gian tới.
nóng nhiều hơn và sau đó mưa sẽ nhiều hơn

Cũng theo ghi nhận của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Trong năm 2017, tình trạng khô hạn, thiếu nước, xâm nhập mặn sẽ tiếp tục diễn ra.
Ở các tỉnh ven biển Trung Bộ và Nam Bộ.
Khô hạn cục bộ sẽ diễn ra ở Bắc Bộ và Tây Nguyên.
nhưng không gây gắt như mùa khô năm hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu
Bên cạnh đó, lũ ở khu vực Bắc Bộ trong năm 2017 có khả năng xuất hiện nhiều hơn.
So với năm 2016 và đỉnh lũ tương đương năm 2016.
Tuy nhiên mưa bão, lũ đến sớm và kéo dài trong cả năm 2017.
Chúng tôi nhận định là đối với cả cái mùa bão năm 2017 thì sẽ là mùa bão sẽ đến sớm, và tuy nhiên đến mức độ ảnh hưởng của bão đến Việt Nam, tức là như năm nó sẽ tương đương với năm 2016. Tức năm 2016 chúng ta có 4 cơn bão và 2 áp thấp nhiệt đới ảnh hưởng đến Việt Nam.
Đấy là về tình hình bão và áp thấp nhiệt đới. Thế còn về các cái tình hình không khí lạnh rồi nắng nóng các thứ thì nó cũng xấp xỉ tương đương như năm 2017, bởi vì hiện năm sang năm tới là chúng ta sẽ ở cái trạng thái là trục pha trung tính của ENSO.
Theo dự báo, các tỉnh miền Bắc khả năng sẽ đón Tết Nguyên đán Đinh Dậu.
Với nhiệt độ cao hơn cùng kỳ nhiều năm.
Miền Nam có thể mưa nhỏ nhưng không ảnh hưởng nhiều đến hoạt động vui chơi.
Các tỉnh miền Trung do ảnh hưởng của gió mùa đông bắc nên sẽ có mưa rải rác.
Với lượng mưa phổ biến từ 10 tới 30 mm.
Lượng mưa này có thể ảnh hưởng tới các hoạt động vui chơi giải trí ngoài trời dịp Tết.